Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông quốc gia năm 2020 sắp tới diễn ra trong điều kiện Lai Châu đã bước vào mùa mưa và bước đầu chịu thiệt hại nặng về người và của cải.
Để đảm bảo kỳ thi diễn ra thuận lợi, nghiêm túc, ngành giáo dục đang khẩn trương chuẩn bị đầy đủ cơ sở vật chất, xây dựng các phương án dự phòng để giúp đỡ các em học sinh.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Khác với các năm trước, kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm nay sẽ không có sự tham gia của cán bộ giảng viên của các trường đại học coi thi.
Do đó, công tác bố trí nhân sự tham gia tổ chức thi được tỉnh đặc biệt quan tâm.
Lựa chọn kỹ lưỡng những người có chuyên môn, phẩm chất đạo đức tốt, có trách nhiệm để bảo đảm kỳ thi diễn ra khách quan, nghiêm túc.
Đến nay, các trường trung học phổ thông trên địa bàn tỉnh Lai Châu đã hoàn tất chương trình dạy học.
Hiện đang trong giai đoạn nước rút tập trung củng cố kiến thức cho các em học sinh dự thi. Thời gian Covid thì các bạn ở dưới xuôi thì điều kiện, nói chung về điều kiện việc học tập thì tốt hơn ở đây. Bọn em thì vùng cao, đặc biệt về bản, có bản thì không có điện, xong điều kiện về mạng internet để tra cứu học tập. Đối với chúng em còn rất nhiều khó khăn. Chúng em đã tự ôn rồi tìm kiếm các sách tham khảo để tự học và dựa vào sách hay tài liệu cô giáo gửi qua bưu.
Thức cho mình. Thứ nhất là tuyên truyền cho học sinh đấy, luôn luôn là đề phòng những cái tình huống bất trắc trước, trong những ngày thi.
Cái thứ hai là có phương án để nuôi và giữ học sinh, đặc biệt là có những em hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Và cái thứ ba là phối hợp với các lực lượng chức năng.
Đặc biệt là lực lượng về giao thông rồi các cái lực lượng khác để làm sao có những cái ứng trực để kịp thời giúp đỡ các em.
Trong quá trình trước và trong kỳ thi để làm sao đảm bảo là không để một em học sinh nào không đến dự thi được do ảnh hưởng của thiên tai và lũ bão.
Theo thống kê, toàn tỉnh Lai Châu có gần 1.500 học sinh ở nội trú, trên tổng số hơn 3.000 thí sinh dự thi tham dự kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Đến nay, công tác chuẩn bị cho kỳ thi về cơ sở vật chất, thiết bị, phương án bảo đảm an toàn tại các điểm thi và bố trí camera ở các khu vực chấm thi đã hoàn tất.
Ngành giáo dục cũng đã chủ động phối hợp với lực lượng chức năng bảo đảm thời gian và quy chế thi theo quy định.